6 giờ sáng nay ngày 1 tháng 1 năm 2018, những vị khách quốc tế đầu tiên của năm 2018 đã đặt chân đến sân bay Nội Bài trên chuyến bay mang số hiệu VN18 của hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines.
Đây là những vị khách du lịch quốc tế đầu tiên sông đất Hà Nội của năm 2018 và hy vọng sẽ là bước được khởi đầu thuận lợi cho năm du lịch 2019.
Sự kiện chào đón vị khách du lịch quốc tế đầu tiên đến với thủ đô Hà Nội năm 2018 cũng là một trong những hoạt động nhằm quảng bá, thu hút khách du lịch đến với Hà Nội ngày một nhiều hơn, góp phần tích cực vào sự nghiệp phát triển du lịch Việt Nam, tiếp tục khẳng định du lịch là một ngành kinh tế mũi nhọn.
Năm 2017, Hà Nội đón gần 24 triệu lượt khách, tăng 9% so với năm trước, trong đó khách quốc tế tăng 23%, khoảng 5 triệu lượt khách.
Năm 2018, Hà Nội đặt mục tiêu đón 25,4 triệu lượt khách.
Hôm nay, việc đón tiếp những vị khách quốc tế đầu tiên đến Việt Nam cũng là mở ra một cái trang mới cũng như là một cái hy vọng mới của một năm mới.
Và với những cái mục tiêu đã đề ra làm sao để tăng cường hợp tác quốc tế và mở rộng giao lưu quốc tế đối với bạn bè thế giới.
Thì việc mà đón những vị khách quốc tế như thế này nó sẽ là một cái dấu ấn và cũng là việc tuyên truyền quảng bá cho công tác.
Du lịch, công tác đối ngoại nhân dân của thành phố Hà Nội và những cái mục tiêu mà chúng tôi đặt ra tức là làm sao để các bạn bè quốc tế hiểu là Việt Nam là một điểm đến hấp dẫn.
Sự thân thiện mến khách của người dân đã tạo nên một hình ảnh Hà Nội đẹp, hấp dẫn và an toàn đối với du khách.
Hà Nội được đông đảo du khách quốc tế lựa chọn là điểm đến yêu thích trong nhiều năm qua.
Được nhiều tạp chí du lịch hàng đầu bình chọn, nằm trong danh sách những điểm du lịch hấp dẫn nhất khu vực và thế giới.
Đây là lần đầu tiên tôi đến tham quan khám phá Việt Nam.
Tôi đã đi rất nhiều nước, nhưng hôm nay tôi thực sự rất ngạc nhiên về sự đón tiếp rất tuyệt vời của các bạn.
Có thể nói, sự kiện đón vị khách du lịch quốc tế đầu tiên đến Hà Nội là một khởi đầu tốt đẹp, hứa hẹn nhiều khởi sắc của ngành du lịch thủ đô Hà Nội trong năm 2015.